Tối ngày 22 tháng 8, trong lúc đang hành nghề tại khu vực phía nam quần đảo Hoàng Sa.
Ngư dân Trần Ngọc Hợi trên tàu cá QNG 97252 TS bị tai nạn lao động và rơi vào trạng thái hôn mê sâu.
Nhận được tin báo, Trung tâm tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực miền Trung đã triển khai các phương án ứng cứu.
Hôm nay, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu cá và triển khai cấp cứu cho nạn nhân.
Tình trạng của nạn nhân lúc này vô cùng nguy kịch, vết thương hở có nguy cơ nhiễm trùng.
Sau khi trải qua ca cấp cứu để hồi sức và xử lý vết thương, nạn nhân được lực lượng cứu nạn hàng hải đưa lên tàu cứu nạn và về đất liền.
Vì được tiếp cận y tế kịp thời, tình trạng của nạn nhân đã có chuyển biến tích cực, tính mạng được bảo toàn và được chuyển vào bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.